Ngày 23 tháng 11, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã gửi công điện khẩn về việc triển khai quyết liệt.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh lở mồm long móng đã và đang xảy ra tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Theo đó, dịch bệnh lở mồm long móng hiện có nguy cơ lây lan trên diện rộng do thời tiết bất lợi.
Cũng như nhu cầu vận chuyển gia súc tăng mạnh vào những tháng cuối năm.
Để nhanh chóng kiểm soát được dịch bệnh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương.
Khẩn trương triển khai các giải pháp phòng chống dịch bệnh trên gia súc gia cầm vụ đông xuân.
Cần xử lý rứt điểm các ổ dịch, kiểm soát vùng dịch không để lây lan, tăng cường công tác kiểm dịch.
Kiểm soát vận chuyển động vật, tổ chức tiêm phòng cho gia súc, sát trùng chuồng trại.
Nhanh chóng thông tin đến người dân để triển khai các biện pháp bảo vệ đàn gia súc.